Đức Nam dùng búa đập vỡ tủ kính lấy đi một số vàng trong tủ. Trước khi tháo chạy khỏi hiện trường, một tên cướp đã bắn người đang trông coi tiệm vàng là anh Nguyễn Đăng Ninh, sinh năm 1977, khiến anh bị thương nhiều vị trí trên cơ thể.
Sáng ngày 8 tháng 6, người dân xung quanh khu vực xảy ra sự việc vẫn xôn xao vì từ trước tới nay, khu vực họ sinh sống chưa bao giờ xảy ra việc tương tự.
Theo bà Hát, người.
Khu vực tiệm vàng Đức Nam kể lại, lúc đó khoảng 20 giờ ngày 7 tháng 6 trời mưa nên mọi người đều vào trong nhà, đường vắng.
Tôi có nghe tiếng súng nổ và tiếng hô cướp, nhưng vì nhà ông Nguyễn Đăng Nam, chủ tiệm vàng ở sâu bên trong nên tôi không nghĩ tiệm vàng nhà ông bị cướp.
Thấy ông Thờ là hàng xóm đang ngồi bên ngoài lại chạy vào trong, tôi tưởng nhà ông Thờ bị cướp.
Khi nghe tiếng chi hô và thấy hai tên cướp từ trong tiệm vàng nhà ông Nam chạy ra, anh Dê, con trai bà Hát cũng đuổi theo.
Lúc này bà Hát kêu to để cảnh báo.
Cho con đối tượng có súng.
Không truy bắt được hai tên cướp, anh Dê nhanh chóng quay trở lại để phối hợp cùng mọi người đưa anh Ninh đi cấp cứu.
Bà Hát cho biết thêm, khi hai tên cướp bỏ chạy, chiếc xe máy chúng để lại trong sân vẫn nổ máy.
Sự việc diễn ra rất nhanh, người dân sau đó vội sang tiệm vàng Đức Nam và thấy anh Ninh đang ôm bụng vì bị bắn.
Anh Ninh còn yêu cầu người dân giữ nguyên hiện trường để công an điều tra.
Anh Ninh sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Việt Tiệp Hải Phòng, hiện sức khỏe đã ổn định.
Ông Thờ, một người hàng xóm cho biết thêm, hai tên cướp bỏ chạy đã chạy theo đường phía sau nhà ông.
Camera an ninh ghi lại, một trong hai kẻ đó chạy tập tễnh.
Sau khi bị chủ tiệm vàng chống trả, chúng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Tại hiện trường vụ việc, người dân thấy có búa, khẩu trang, túi đựng vàng.
Tủ kính đựng vàng cũng bị vỡ, những mảnh kính bay la liệt khắp nhà.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Đại tá Bùi Quang Bình, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương và Thượng tá Bùi Đức Tài.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra.
Truy bắt đối tượng gây án.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày 8 tháng 6, được sự phối hợp của các lực lượng công an và quần chúng nhân dân.
Đã bắt được hai nghi phạm gây ra vụ cướp khi đang lẩn trốn tại thôn Để Xuyên, xã Đại Thắng, huyện Tiên Lãng, Hải Phòng.
Hai tên cướp bị bắt gồm Lương Văn Đạt, sinh năm 1990, quê quán thôn An Trung, xã Tiên Cường.
Và Nguyễn Văn Doanh, sinh năm 1989, quê quán thôn Lâm Cao, xã Tự Cường, ở cùng huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Lực lượng chức năng thu giữ một súng côn quay, trong súng có 5 viên đạn và các đồ vật liên quan vụ cướp tài sản.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Tự Cường, huyện Tiên Lãng ở địa phương.
Qua tra hỏi được biết đối tượng Doanh không có công ăn việc làm ổn định, chưa lập gia đình.
Hoàn cảnh gia đình cũng thuộc diện khó khăn.
Doanh chưa có tiền án tiền sự nhưng là đối tượng được công an xã theo dõi vì dính vào tệ nạn xã hội.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận hành động trộm cướp và kế hoạch đã được lên trước đó một cách tỉ mỉ trước khi gây án.
Được biết, Nguyễn Văn Doanh từng đi cai nghiện bắt buộc tại cơ sở cai nghiện ma túy số 2.
Thuộc thôn Giang Khẩu, xã Đại Thắng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đồng thời năm 2013, Lương Văn Đạt cũng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tới khoảng năm 2020, qua các mối quan hệ xã hội, hai nghi phạm quen biết và thường xuyên qua lại với nhau.
Trước khi gây án, đối tượng Doanh từng nợ khoản tiền khoảng 100 triệu nhưng không có khả năng trả.
Tâm sự với bạn, Doanh và Đạt lên kế hoạch đi cướp tiệm vàng.
Lúc này Doanh hỏi Đạt về phương tiện gây án thì nghi phạm nói sẽ dùng súng.
Sau đó Đạt mang ra khẩu súng dạng côn xoay lau trước mặt Doanh, đồng thời.
Cả hai bàn bạc việc chuẩn bị phương tiện và công cụ gây án.
Hai đối tượng chia nhau lên nhiều kế hoạch cần chuẩn bị từ ngày 4 tháng 6.
Tới ngày 6 tháng 6, chúng đã có đầy đủ những dụng cụ gây án với hy vọng qua mắt được lực lượng công an.
Như súng, mũ, áo ngụy trang, tháo biển số xe, lấy băng dính dán kín đặc điểm nhận dạng của chiếc xe.
Tại nghĩa trang huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cả hai phát hiện có tiệm vàng.
Nhưng hai nghi phạm không thực hiện vụ cướp do thấy tiệm vàng gần trụ sở Ủy ban nhân dân xã, lo sợ sẽ bị công an bắt giữ.
Trên đường đi theo quốc lộ 17B về xã Đồng Cẩm, huyện Kim Thành.
Cả hai phát hiện có tiệm vàng ở bên trái đường nhưng chỉ quan sát rồi tiếp tục đi về phía nghĩa trang.
Hai đối tượng quan sát kỹ lưỡng địa điểm khu vực trong 2 ngày nhưng chưa thực hiện được hành vi cướp vàng quanh đó.
Khi các nghi phạm tiếp tục di chuyển đến đầu xã Đồng Cẩm thì phát hiện tiệm vàng Đức Nam ở sâu trong ngõ khoảng 500 mét.
Đồng thời phát hiện khu vực này vắng người qua lại nên hai nghi phạm quyết định thực hiện hành vi phạm tội.
Sau khi cảnh sát lấy lời khai, điều tra kỹ hiện trường vụ việc, xác định có dấu hiệu tội phạm cố ý đoạt mạng người khác, cướp tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, ra quyết định tạm giữ hình sự đối với hai nghi phạm trên.
Vụ việc cướp tiệm vàng đã được hai đối tượng lên kế hoạch một cách tỉ mỉ và kỹ lưỡng trước khi thực hiện hành động của mình.
Với suy nghĩ lệch lạc, lối sống ỷ lại, ham chơi lười làm, hai đối tượng đã để lại nỗi khiếp sợ cho người dân nơi đây, thậm chí là ảnh hưởng đến cả tính mạng của người khác.
Nhưng rồi những ngày trong trại giam tới đây sẽ là những phút giây các đối tượng phải trả giá cho hành vi tội ác của mình.